Để chuẩn bị cho việc tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện chỉ thị số 32 của Ban Bí thư Trung ương.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của cán bộ nhân dân.
Ngày hôm nay, Bộ Tư pháp đã tổ chức tọa đàm về chủ đề này.
Kể từ khi có chỉ thị số 32, đặc biệt là giai đoạn luật phổ biến giáo dục pháp luật có hiệu lực đến nay.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều quyết định trong từng giai đoạn khác nhau.
Việc thực hiện các chương trình đề án theo từng giai đoạn này đã tạo điều kiện thuận lợi về chủ trương.
Cơ sở pháp lý và nguồn lực cho các bộ ngành địa phương triển khai công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Theo hướng trọng tâm trọng điểm, đồng thời cũng là giải pháp để cụ thể hóa các quy định.
Trách nhiệm của các cấp ngành được quyết định tại chỉ thị số 32.
Trong thời gian tới, công tác phổ biến giáo dục pháp luật sẽ đổi mới và tiếp tục nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác về quản lý phổ biến giáo dục pháp luật, phát động cuộc thi trực tuyến toàn quốc về pháp luật học đường.
Đặc biệt là tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 15 năm thực hiện chỉ thị số 32 của Ban Bí thư.